Vào sáng nay, ông Nguyễn Chánh Duy, giám đốc cảng hàng không Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết là chuyến bay của hãng hàng không Vietjet Air khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh đi Buôn Ma Thuột hạ cánh vào lúc 23 giờ 5 phút tối ngày hôm qua đã gặp trục trặc và sự cố kỹ thuật.
Sau khi xảy ra sự cố, phía sân bay và các đơn vị liên quan như chính quyền địa phương, lực lượng công an đã tiến hành khắc phục một cách nhanh nhất.
Hiện các đơn vị liên quan đang khảo sát, kiểm tra để làm rõ nguyên nhân.
Theo ông Duy thì trên chuyến bay lúc đó có 207 hành khách. Sau khi xảy ra sự cố, có 6 hành khách được đưa đến bệnh viện để kiểm tra sức khỏe.
Đến thời điểm hiện tại, tình trạng sức khỏe của 6 hành khách này đã cơ bản ổn định.
Người đã được cho về nhà, hai người còn lại đang được tiếp tục theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh.
Trước đó, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện thông tin và hình ảnh cho thấy chuyến bay BMV VG 356 khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh đi Buôn Ma Thuột đã gặp sự cố nghiêm trọng.
Một hành khách đi trên chuyến bay này cho biết là trong quá trình tiếp đất, máy bay đã gặp sự cố khiến cho hàng trăm hành khách hoảng loạn.